Xây này là rất đông. Qua quá trình mà xây dựng nhà máy thì bây giờ là cái mỹ quan của xã hội và cảnh quan du lịch của đây là mất, còn là cái cảnh đẹp về lượng khách thì nói chung là giảm.
Thực tế, việc cấp phép cho các công trình thủy điện thuộc thẩm quyền của Bộ Công Thương.
Dù rằng chính quyền địa phương cũng như các sở ngành của tỉnh Lào Cai đều ý thức được việc khi xây dựng thủy điện sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến cảnh quan, môi trường, dù ít hay nhiều.
Thế nhưng tất thảy cũng chỉ dừng lại ở mức kiến nghị. Tỉnh Lào Cai hiện nay chỉ đạo thực hiện rất là nghiêm cái việc mà đánh giá tác động môi trường và phê duyệt DTM một là một trong những điều kiện rất là khắt khe của các cái thủy điện này. Đấy, tuy nhiên là có những cái giai đoạn mà các cái thủy điện mà
Qua nhiều giai đoạn trước đây thì phải nói rằng nếu mà tác động đến cái môi trường và cảnh quan thì nó cũng có tác động đáng kể. Tuy nhiên là đối với các chính quyền địa phương thì cái công tác quản lý về cái việc thi công đánh rồi là quản lý về các cái ảnh hưởng đến môi trường trong quá trình thi công xây dựng dự án.
Cũng như là sau khi dự án đưa vào vận hành thì cần phải kiểm tra thường xuyên và có cái sự mà thống nhất giữa các cái cơ quan chức năng của tỉnh, của huyện để chúng ta quản lý, để yêu cầu đối với các chủ đầu tư thực hiện đúng các cái quy định đã cam kết trong DTM.
Riêng theo cái.
Tổng hợp của chúng tôi thì trên bàn huyện Sapa có khoảng 20 cái thủy điện, 20 cái bậc và cái công suất thì cũng cỡ khoảng 200 MW.
Và với một mật độ nó dày như vậy thì nó đương nhiên nó ảnh hưởng.
Thứ nhất là ảnh hưởng đến cái cảnh quan môi trường, ảnh hưởng đến du lịch, ảnh hưởng đến môi trường chung khác.
Và đặc biệt là mỗi một cái dự án này thì có một cái đánh giá tác động môi trường riêng, một cái quy trình vận hành hồ riêng và cái phương án phòng chống thiên tai riêng.
Nhưng mà trên cả một cái lưu vực sông như vậy, suối Mường Hoa như vậy thì chưa có một cái đánh giá tổng thể tác động chung của 20 bậc dự án đó.
Thì chúng ta cần phải có một cái đánh giá chung.
Hiện nay là Sở Tài nguyên cũng đã cùng với Công Thương tham mưu cho tỉnh để giao cho ngành Công Thương chủ trì mời một cái đơn vị tư vấn về đánh giá cái tác động liên kết, tác động lẫn nhau giữa các cái bậc thủy điện trên các cái lưu vực.
Trên toàn địa bàn tỉnh nói chung cũng như.
Thủy điện không chỉ là nỗi sợ của riêng những hòn đá ở bãi đá cổ Sapa, mà các bản làng nổi tiếng về du lịch cộng đồng cũng thấm đòn đau của thủy điện.
Số liệu thống kê của Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lào Cai cho thấy lượng khách đến tham quan và lưu trú tại các điểm du lịch có thủy điện như xã Tà Văn, xã Bản Hồ giảm mạnh.
Cả khu vực suối Mường Hoa với bãi đá cổ, cầu mây, các khu ruộng bậc thang.
Đã và đang bị xẻ thịt để làm thủy điện.
Con suối nước nóng và thác nước La Ve trước kia trong vắt, giờ sủi bọt đục ngầu vì đất, lòng suối nham nhở toàn đá do công trình thủy điện thi nhau đổ xuống.
Giờ đây, ngay chính những người dân bản cũng không ai dám xuống tắm ở suối, chứ đừng nói gì đến du khách.
Thấy được những bất cập khi có sự xuất hiện của các công trình thủy điện ở Sapa sẽ mang lại hệ lụy xấu cho môi trường du lịch địa phương.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lào Cai cũng đã có văn bản kiến nghị đến Ủy ban nhân dân tỉnh cùng các sở ngành liên quan.
Thế nhưng mọi việc vẫn không có gì thay đổi. Thủy điện vẫn được xây dựng dù có phép hay không.
Còn những người dân bản địa làm du lịch thì đang mất dần nguồn thu vì không có khách. Tỉnh Lào Cai.
Huyện Sapa rất quan tâm đến công tác giữ gìn môi trường cho phát triển du lịch. Nhưng mà thực ra trong quá trình phát triển thì các dự án nó không tránh khỏi những tác động. Ví dụ như dự án về cái Sử Pán, thủy điện Sử Pán 1 trước đây thì đã gần gần điều chỉnh vào cái khu bãi đá cổ, ảnh hưởng đến cái khu ruộng bậc thang với bãi đá cổ đấy.
Thì chúng tôi là Sở Văn hóa cũng đã có ý kiến với Ủy ban tỉnh, có ý kiến với Bộ Văn hóa là cái dự án thủy điện đấy sẽ được điều chuyển, nó tách ra khỏi những khu mà ảnh hưởng đến danh thắng ruộng bậc thang cũng như là bãi đá cổ.
Để giữ gìn cái không gian cho phát triển về du lịch. Và thực tế thì cũng những cái dự án thủy điện này nó cũng đã ở Sapa và nó cũng ảnh hưởng ít nhiều đến cái sự phát triển về du lịch, chẳng hạn như cái.
Nói Sapa ồ ạt phát triển thủy điện cũng chưa hẳn.
thế nhưng với một địa bàn du lịch đang phát triển thủy điện
Phát triển nóng trong thời gian gần đây với quy hoạch đô thị dày đặc thì việc phá vỡ cảnh quan là điều khó tránh khỏi.
Câu chuyện về tác hại của chủ đầu tư thủy điện nhưng khi vận hành lại không nắm được quy trình xả lũ như ở thủy điện Sử Pán 1 cuối tháng 6 vừa qua là một bài học đắt giá.
Trong khi đó, hiện trên chi lưu suối Mường Hoa lại đang xuất hiện một công trình thủy điện khác cũng do chính chủ đầu tư của thủy điện Sử Pán 1 là công ty cổ phần công nghiệp Việt Long làm.